Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đang tạm giữ Hoàng Minh Vĩ.
Chú huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Cạn, hiện đang tạm trú tại khu phố 6, phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
Về hành vi giết người.
Theo lời khai ban đầu, trong thời gian dài Vĩ không có việc làm nên bị trầm cảm.
Gia đình đã để Vĩ ra Hà Nội để khám và điều trị bệnh.
Vào khoảng 7 giờ 45 phút ngày 21 tháng 7, chị Cấn Thị Huyền là vợ của Vĩ đang nấu đồ ăn.
Thì Vĩ đã bất ngờ dùng dao chém liên tiếp khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó Vĩ tiếp tục qua phòng con trai 7 tuổi đang ngủ rồi dùng dao chém cháu bé tử vong tại chỗ.
Khi thấy vợ và con đã chết, Vĩ đã điện thoại trình báo cho công an, sau đó tự sát.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ khám nghiệm hiện trường.
Để sớm làm sáng tỏ vụ án.